Thưa quý vị, chiều nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiến hành tuyên án với các bị cáo trong vụ án đưa nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu xảy ra tại công ty Việt Á và một số bộ ngành địa phương.
Hội đồng xét xử xác định cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nhận hối lộ gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng, nhưng có nhiều cống hiến cho ngành y tế nước nhà, từng đào tạo nhiều tiến sĩ.
Bị cáo còn nộp thay Phan Quốc Việt 1 tỷ đồng nên tòa giảm án từ 18 xuống 17 năm tù.
Với Phan Quốc Việt, cấp phúc thẩm xác định bị cáo giữ vai trò đặc biệt quan trọng trong tổ chức thực hiện chuỗi sai phạm và hưởng lợi với số tiền đặc biệt lớn.
Việt được ghi nhận là người có đóng góp trong việc đẩy lùi dịch bệnh tại một số địa phương. Tuy nhiên, Việt có tình tiết tăng nặng là lợi dụng dịch bệnh để phạm tội và phạm tội nhiều lần.
Bản án 14 năm tù vì vi phạm đấu thầu và 15 năm tù vì tội đưa hối lộ, tổng 29 năm tù cấp sơ thẩm đã tuyên cho Việt là đúng tính chất, mức độ, hành vi phạm tội, không thể giảm hơn, nên cấp phúc thẩm bác kháng cáo xin giảm nhẹ của Việt.
Bị cáo Phạm Duy Tuyên, cựu giám đốc CDC Hải Dương được giảm 1 năm, còn 11 năm tù.
Trần Thanh Phong, cựu phó phòng tài chính kế toán CDC Hải Dương được miễn trách nhiệm hình sự.
Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng cho biết.
Đồn biên phòng Đoàn Xá vừa tổ chức cứu nạn thành công một tàu với 3 thuyền viên bị nạn trên biển.
Vào khoảng 18 giờ 40 phút ngày 16 tháng 5 năm 2024, nhận được tin báo tàu cá hiệu HD 8989, trên tàu có 3 thuyền viên chở 1.800 tấn xỉ than đang hành trình từ Cẩm Phả, Quảng Ninh về Thái Bình.
Bị sóng to đánh trôi giạt, nước tràn vào khoang có nguy cơ đắm tàu.
Đồn biên phòng Đoàn Xá phối hợp với đồn biên phòng Vinh Quang.
Đã điều động xuồng máy, cán bộ chiến sĩ cơ động ra hiện trường để tổ chức cứu nạn.
Đến 19 h 50 phút cùng ngày, tổ cứu nạn đã tiếp cận được hiện trường.
Lúc này tàu cá HD 8989 đã bị nước tràn vào khoang, làm hỏng máy và bánh lái, nguy cơ chìm đắm cả phương tiện.
Đội cứu nạn đã hỗ trợ truyền tải hàng và bơm nước ra khỏi khoang để tránh chìm đắm toàn bộ phương tiện.
Nhưng do sóng to, nước tràn vào liên tục.
Vì vậy đến sáng ngày 17 tháng 5, việc bơm nước cứu tàu khỏi chìm đắm mới cơ bản tạm ổn.
Hiện sức khỏe của 3 thuyền viên đã cơ bản ổn định, lực lượng chức năng đang thực hiện lai dắt tàu vào bờ để sửa chữa. Thưa quý vị, liên quan đến vụ lật ghe trên sông Ba, tỉnh Phú Yên làm 3 người tử vong, khoảng 9 giờ 45 phút sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng là anh Nguyễn Cửu Đồng, sinh năm 1990, quê ở tỉnh Quảng Nam. Chính quyền địa phương đã đưa thi thể nạn nhân về gia đình lo hậu sự. Trước đó khoảng
Khoảng 19 giờ ngày 15 tháng 5, 6 nam công nhân thi công tại gói thầu XL02, tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, khi đi ghe đến hạng mục thi công cầu Đà Rằng.
Thì va đập vào thành cầu và bị lật ghe.
Sau khi sự cố xảy ra, ba người trên ghe may mắn thoát nạn, còn ba người tử vong.
Hôm nay, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cùng nhà thầu thi công đèo Prenn Đà Lạt đã tiến hành kiểm tra và làm rõ nguyên nhân.
Dẫn đến việc một đoạn mặt đường đèo Bren bị bong chóc đá trong lớp bê tông nhựa.
Theo ghi nhận, khu vực mặt đường bị bong tróc từ km 225+700 đến km 225+950, đoạn gần khu du lịch Thác Datanla.
hướng về huyện Đức Trọng. Qua kiểm tra ban đầu, trên mặt đường dài hơn 200 mét có dấu hiệu bị đổ hóa chất lạ.
Việc xuất hiện hóa chất lạ trên gây bong tróc đá trong lớp bê tông nhựa. Khi các phương tiện giao thông lưu thông qua lại.
Vệt hóa chất khiến cho các hạt đá nhỏ không liên kết được với bê tông nhựa gây bong tróc mặt đường.
Theo một nhân viên nhà thầu, hiện chưa xác định được vệt hóa chất lạ trên là do cố tình hay sự cố của xe lưu thông qua đèo.
Chính vì vậy, phía chủ đầu tư và nhà thầu đang tiến hành kiểm tra, làm rõ nguyên nhân cũng như lên phương án khắc phục.
Dự án nâng cấp mở rộng đèo Prenn được khởi công vào tháng 2 năm 2023 với tổng vốn đầu tư hơn 552 tỷ đồng.
Toàn tuyến đèo dài gần 7,4 km, nền đường rộng 15,5 m, mặt đường 14,5 m.
Đến đầu tháng 2 vừa qua, đèo Prenn đã chính thức thông xe với tốc độ thiết kế tối đa dành cho phương tiện là 60 km/h.